Quốc hội sẽ nghe thảo luận về nhiều dự án luật quan trọng và sẽ xem xét biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch tài chính 5 năm.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, các đại biểu Quốc hội sẽ nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật quy hoạch.
Sau đó sẽ xem xét và biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch tài chính 5 năm.
Trong đó có nội dung mục tiêu, định hướng huy động, sử dụng vốn vay và quản lý nợ công giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Thời gian còn lại, các đại biểu sẽ thảo luận ở tổ về dự án luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ và dự án luật quy hoạch.
Buổi chiều, các đại biểu sẽ nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án nghị quyết về việc thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử.
Cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam và dự án luật sửa đổi, bổ sung danh mục ngành, nghề đầu tư kinh doanh.
Có điều kiện của luật đầu tư, sau đó các đại biểu sẽ thảo luận tại tổ về hai nội dung trên.